Từ ngày 1 tháng 11, quy định về việc tuân thủ tín hiệu đèn vàng khi tham gia giao thông sẽ được quy định rõ ràng hơn.
Các lỗi vi phạm có thể bị phạt lên tới 400.000 đồng.
Cụ thể, khi tín hiệu vàng bật sáng, người điều khiển phương tiện phải cho xe dừng trước vạch sơn hay còn gọi vạch dừng xe.
Trong trường hợp phương tiện đã tiến sát hoặc đã vượt quá vạch sơn thì được phép đi tiếp ra khỏi nơi giao nhau.
Ở nơi đường giao nhau vừa có đèn tín hiệu, vừa có biển báo hiệu và vạch sơn thì lái xe phải tuân theo hiệu lệnh của đèn tín hiệu.
Trường hợp đèn tín hiệu tắt hoặc có đèn tín hiệu vàng nhấp nháy thì lái xe phải tuân theo biển báo hiệu và vạch sơn theo thứ tự hiệu lực đã quy định.